Xin để tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, vào sáng ngày 4 tháng 11.
Thủ tướng Phạm Minh Chính chủ trì phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 10 năm 2023.
Theo chương trình, phiên họp tập trung thảo luận về tình hình kinh tế xã hội tháng 10 và 10 tháng năm 2023.
Tình hình triển khai chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Tình hình phân bổ, giải ngân vốn đầu tư công.
Tình hình triển khai ba chương trình mục tiêu quốc gia.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu rõ.
Trong tháng 10 vừa qua, có rất nhiều sự kiện kinh tế, chính trị, xã hội và đối ngoại quan trọng.
Trong tháng 10, tình hình thế giới tiếp tục biến động nhanh, phức tạp, khó khăn.
Thách thức tiếp tục nhiều hơn thời cơ thuận lợi.
Nhờ có quyết tâm cao, nỗ lực lớn, hành động quyết liệt của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Tình hình kinh tế xã hội tháng 10 tiếp tục đạt kết quả tích cực trên nhiều lĩnh vực.
Duy trì xu hướng tháng sau tốt hơn tháng trước.
Cơ bản đạt mục tiêu tổng quát.
Kinh tế vĩ mô ổn định, lạm phát được kiểm soát, tăng trưởng được thúc đẩy.
Các cân đối lớn được đảm bảo.
Nợ công, nợ chính phủ, nợ nước ngoài quốc gia, bội chi ngân sách nhà nước được kiểm soát tốt.
An sinh xã hội, đời sống người dân được đảm bảo.
Phòng chống tham nhũng tiêu cực được đẩy mạnh.
Chính trị xã hội ổn định, quốc phòng an ninh được tăng cường.
Trật tự an toàn xã hội được đảm bảo.
Đối ngoại và hội nhập quốc tế được đẩy mạnh.
Uy tín và vị thế quốc tế của nước ta tiếp tục được nâng lên.
Tuy nhiên, vẫn còn một số khó khăn vướng mắt.
Như tăng trưởng chưa đạt mục tiêu, sản xuất, kinh doanh, hoạt động của doanh nghiệp còn nhiều khó khăn.
Thủ tục hành chính còn rườm rà.
Một bộ phận cán bộ vẫn sợ sai, sợ trách nhiệm, né tránh, đùn đẩy công việc.
Việc khắc phục một số bất cập còn khó khăn.
Một số vấn đề tồn đọng kéo dài chưa được giải quyết rứt điểm.
Thủ tướng đề nghị các đại biểu tập trung thảo luận, phân tích kỹ, đánh giá khách quan, sát.
Về tình hình kinh tế xã hội tháng 10 và 10 tháng, những việc đã làm được và chưa làm được.
Nguyên nhân khách quan, chủ quan, bài học kinh nghiệm.
Xác định những nhiệm vụ đột phá, trọng tâm để hoàn thành nhiệm vụ tốt hơn trong tháng 11.
Phấn đấu cao nhất để đạt được mục tiêu.
Kết quả năm 2023 phải tốt hơn năm hai nghìn hai mươi ba.
Như đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã chỉ đạo.
Chiều qua tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã gặp mặt đoàn con của cán bộ chiến sĩ.
Bộ Nội vụ Liên bang Nga sang nghỉ dưỡng tại Việt Nam.
Cùng dự có Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Liên bang Nga tại Việt Nam Gennady Bezdetko.
Chào mừng đoàn con của cán bộ chiến sĩ Bộ Nội vụ Liên bang Nga.
Bộ trưởng Tô Lâm nhắc lại.
Tại cuộc hội đàm với Đại tướng Kalakosev Vladimir Alexandrovich.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ Liên bang Nga hôm 31 tháng 10 vừa qua.
Hai bên nhất trí và đánh giá cao việc trao đổi đoàn nghỉ dưỡng.
Dành cho con em cán bộ chiến sĩ của Bộ Công an Việt Nam.
Và Bộ Nội vụ Nga bị thương hoặc hy sinh khi làm nhiệm vụ.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Đây là nghĩa cử cao đẹp, nhân văn sâu sắc, thể hiện trí nghĩa, trí tình.
Đồng thời là minh chứng cho thấy sự quan tâm động viên rất lớn của lãnh đạo bộ.
Dành cho cán bộ chiến sĩ hai bên.
Những người không quản ngại hy sinh vất vả để bảo vệ bình yên cuộc sống của nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ.
Thông qua chuyến nghỉ dưỡng, các cháu sẽ có chuyến tham quan nghỉ ngơi.
Nhiều kỷ niệm đẹp trước khi trở về Nga để bước vào năm học mới và tiếp tục kế.
Thừa phát huy truyền thống tốt đẹp của gia đình. Thay mặt đoàn, Đại sứ Gennady Bezesko bày tỏ cảm ơn những tình cảm tốt đẹp.
Cũng như sự quan tâm của Bộ Công an Việt Nam và của cá nhân Bộ trưởng Tô Lâm.
Dành cho đoàn nghỉ dưỡng.
Đồng thời khẳng định hoạt động trao đổi đoàn nghỉ dưỡng.
Không chỉ thể hiện sự nhân văn mà còn có ý nghĩa chính trị quan trọng.
Thắt chặt hơn nữa quan hệ giữa hai nước.
Ngày 4 tháng 11, đoàn công tác của Bộ Công an.
Do đồng chí Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Có buổi kiểm tra công tác công an và kết quả thực hiện chỉ tiêu công tác năm hai nghìn hai mươi ba.
Tại công an tỉnh Tuyên Quang.
Tiếp và làm việc với đoàn công tác.
Về phía lãnh đạo tỉnh Tuyên Quang.
Có đồng chí Nguyễn Văn Sơn, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Báo cáo tình hình kết quả thực hiện các mặt công tác và tiến độ thực hiện các chỉ tiêu năm 2023 nêu rõ.
Công an tỉnh Tuyên Quang đã chủ động nắm tình hình.
Thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân trên địa bàn tỉnh.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật, tệ nạn xã hội được thực hiện quyết liệt.
Tình hình tội phạm về trật tự xã hội được kiềm chế, kéo giảm 13,45% so với cùng kỳ năm 2022.
Tỷ lệ điều tra khám phá tội phạm về trật tự xã hội đạt 97,19.
Đối với tiến độ thực hiện các chỉ tiêu công tác năm 2023, tính đến ngày 14 tháng 10.
Công an tỉnh có 12 chỉ tiêu hoàn thành vượt mức, 38 chỉ tiêu hoàn thành.
Kết luận buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận những kết quả Công an tỉnh Tuyên Quang đạt được trên các lĩnh vực công tác.
Thứ trưởng đề nghị lực lượng công an tỉnh tiếp tục coi trọng công tác nghiệp vụ cơ bản.
Làm tốt công tác điều tra, xử lý tội phạm, chấp hành quy định pháp luật.
Lực lượng công an toàn tỉnh cần chủ động nắm chắc tình hình trước, trong và sau Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi.
Thực hiện tốt công tác tham mưu, xử lý các vụ việc, không để xảy ra bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Thực hiện tốt công tác quản lý nhà nước, nhận diện nguyên nhân tai nạn giao thông, nguyên nhân cháy nổ để có biện pháp phòng ngừa.
Và tiếp tục thực hiện hiệu quả đề án 06 trên địa bàn tỉnh.
Trước đó, đoàn công tác của đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã tiến hành kiểm tra các mặt công tác.
Tại Công an phường Minh Xuân, thành phố Tuyên Quang và Công an xã Trung Môn, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Thời gian qua, sau khi Công an tỉnh Lào Cai bố trí công an chính quy về xã đảm nhận nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.
Tình hình an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở có nhiều chuyển biến tích cực, hiệu quả hơn so với trước.
Đa số các vụ việc có liên quan đến an ninh trật tự cần phải được phát hiện, ngăn chặn, xử lý kịp thời từ sớm.
Hạn chế đến mức thấp nhất hậu quả cho xã hội.
Vì vậy, ngoài vai trò nòng cốt của công an chính quy cấp xã, rất cần sự tham gia tích cực của các lực lượng quần chúng ở cơ sở.
Nhất là công an xã bán chuyên trách, bảo vệ dân phố, dân phòng.
Hiện trên địa bàn tỉnh Lào Cai, lực lượng tham gia bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở.
Tại 152 xã phường thị trấn, gồm 1.175 đồng chí công an xã bán chuyên trách, 642 bảo vệ dân phố.
Lực lượng dân phòng gồm 3.457 người.
Lực lượng này đã phối hợp với lực lượng công an chính quy làm tốt công tác nắm tình hình, địa bàn.
Kịp thời phát hiện, điều tra, xử lý các vụ việc phát sinh ngay từ cơ sở.
Không để phức tạp nảy sinh.
Qua đó góp phần không nhỏ vào tỷ lệ điều tra khám phá án hình sự luôn đạt trên 90%.
Án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đạt 100%.
Trên địa bàn tỉnh không có tội phạm hoạt động theo kiểu xã hội đen, tình hình an ninh trật tự được giữ vững.
Đảm bảo công tác trật tự an ninh trong khu vực, không có để xảy ra mất đoàn kết này, rồi là các cái tụ điểm tệ nạn xã hội.
Tác tuyên truyền thì cũng như là trước đây thì thường xuyên là tổ chức họp dân.
Nhưng với cơ chế ngày nay thì cũng đã.
Thay đổi tất cả vì toàn dân cũng đã sử dụng đến điện thoại thông minh.
Chúng tôi đã thành lập tất cả các nhóm.
Như là nhóm chi bộ, nhóm tổ dân phố, nhóm ban bảo vệ dân phố.
Tất cả các nhóm là chúng tôi cũng kịp thời là cũng đưa lên nhóm.
Để thông tin đến toàn thể nhân dân để nhận biết được tất cả những cái chỉ đạo từ cấp trên xuống.
Lực lượng bảo vệ dân phố, dân phòng, công an xã bán chuyên trách.
Cũng là lực lượng quan trọng trong tham gia phát động, duy trì và nhân rộng các mô hình điển hình tiên tiến.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Bằng sự hiểu biết sâu sắc về địa bàn, đối tượng, phong tục tập quán.
Cũng như với uy tín trong làng xã, dòng họ.
Lực lượng này đã thực hiện có hiệu quả công tác vận động các tầng lớp nhân dân.
Chấp hành các quy định của pháp luật.
Chủ động phát hiện, tố giác các hành vi vi phạm pháp luật.
Nhất là tại các địa bàn vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Vùng có phong trào dòng họ tự quản về an ninh trật tự phát triển mạnh.
Thì chúng tôi phải tuyên truyền bằng tiếng Mông, tiếng dân tộc của mình để cho bà con mới hiểu biết được.
Qua cái công tác tuyên truyền đó thì người dân cũng đã tin tưởng.
Và cung cấp rất nhiều nguồn tin có giá trị.
Trước yêu cầu bảo đảm an ninh trật tự trong tình hình mới.
Việc xây dựng, ban hành luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Sẽ tạo hành lang pháp lý cho hoạt động của lực lượng bảo vệ dân phố, dân phòng.
Công an xã bán chuyên trách, góp phần nâng cao hiệu quả công tác.
Đồng thời tạo sự đồng bộ, thống nhất với các văn bản quy phạm pháp luật khác.
Khắc phục tình trạng hạn chế bất cập hiện nay.
Về tên gọi, nhiệm vụ, quyền hạn, trang phục, địa bàn, phạm vi hoạt động của các lực lượng này.
Thưa quý vị, vào sáng nay ngày 4 tháng 11.
Nhà xuất bản Công an Nhân dân đã phát hành bộ lịch Công an Nhân dân năm 2024.
Bộ lịch Công an Nhân dân với 10 sản phẩm khác nhau được trưng bày tại 100 Yết Kiêu, Hà Nội.
Các mẫu lịch đã nhận được sự quan tâm của đông đảo các đơn vị, đại lý, người sử dụng lịch.
Ngay trong ngày đầu tiên chính thức mở bán. Đây là ấn phẩm văn hóa mang đặc trưng riêng của lực lượng Công an Nhân dân, thể hiện truyền thống vẻ vang của lực lượng Công an.
Đẹp của người chiến sĩ Công an Nhân dân trong lòng nhân dân. Bộ lịch Công an Nhân dân năm 2024 phản ánh toàn diện sinh động các hoạt động công tác chiến đấu của lực lượng Công an Nhân dân trên mọi miền Tổ quốc, đặc biệt phản ánh đậm nét công tác đảm bảo an ninh.
Trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ở các địa bàn trọng điểm, vùng sâu, vùng xa, biên giới. Các hình ảnh trên lịch đồng thời bám sát các hoạt động, các sự kiện lớn của đất nước, của lực lượng Công an Nhân dân năm 2000.
Trong đó nổi bật có các hình ảnh gắn với kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
mươi năm ngày giải phóng thủ đô.
Qua lịch block siêu cực đại và lịch block đại.
Cán bộ chiến sĩ và nhân dân có dịp chiêm ngưỡng nhà hát Hồ Gươm.
Công trình văn hóa nổi bật, niềm tự hào của lực lượng công an nhân dân năm hai nghìn hai mươi ba.
Với nhiều hoạt động phong phú ngay trong những ngày đầu mới đi vào hoạt động.
Thế để thể hiện cái là lực lượng công an nhân dân ngoài cái công tác chiến đấu.
Ngoài ra là có một nét nhân văn, văn hóa.
Là một nhà hát rất lớn và rất mới hiện đại ở thủ đô.
Ngoài ra có những cái đổi mới như là.
Năm nay cái lịch bàn Công an Nhân dân.
Thì chúng tôi làm cái diện tích để anh em ghi chép.
Này nó rộng hơn.
Và bỏ cái đế nhựa, dùng đế giấy để cho thân thiện với môi trường.
Nói chung là thể hiện cái hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an.
Gắn liền với nhiệm vụ cụ thể.
Của các lực lượng và gắn liền với các vùng miền của Tổ quốc.
Từ nhiều năm qua, Bộ Lịch Công an Nhân dân đã phục vụ nhu cầu.
Của cán bộ chiến sĩ và người dân cả nước.
Mỗi dịp Tết đến xuân về.
Góp phần quan trọng vào hoạt động tuyên truyền.
Giáo dục đối với cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Tích cực tham gia sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và giữ gìn trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới.
Đến thời điểm hiện tại.
Hàng trăm ngàn sản phẩm đã được chuẩn bị sẵn sàng.
Để phục vụ cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Trong mùa lịch 2024.